Ngày 4 tháng 7, đoàn công tác Liên minh Nghị viện Pháp ngữ do đồng chí Nguyễn Thúy Anh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Chủ nhiệm Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Phó Chủ tịch Liên minh Nghị viện Pháp ngữ làm trưởng đoàn đã có cuộc làm việc với tỉnh Sơn La.
Tại buổi làm việc, hai bên đã cùng nhau trao đổi kinh nghiệm và định hướng hợp tác trong thời gian tới.
Trong đó chú trọng về phát triển giáo dục và đào tạo, phát triển kinh tế.
Liên kết đào tạo cán bộ sinh viên nói tiếng Pháp.
Trao đổi định hướng liên kết các doanh nghiệp của Sơn La với các doanh nghiệp trong khối liên minh về phát triển kinh tế.
Liên kết tiêu thụ các sản phẩm của Sơn La ra thị trường quốc tế.
Cùng một số định hướng trên các lĩnh vực năng lượng tái tạo, thương mại, du lịch và các vấn đề khác giữa hai bên trong thời gian tới.
Tỉnh Sơn La mong muốn khi Hiệp định Thương mại Tự do giữa Liên minh châu Âu và Việt Nam có hiệu lực.
Liên minh Nghị viện Pháp ngữ sẽ quan tâm giới thiệu các nhà đầu tư, doanh nghiệp đến thăm và làm việc.
Tìm hiểu các cơ hội hợp tác đầu tư tại địa phương.
Liên minh Nghị viện Pháp ngữ cam kết sẽ cùng đồng hành và giúp đỡ tỉnh Sơn La trong quan hệ hợp tác giữa hai bên trong thời gian tới.